Trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh tiếp tục tăng cường thêm xuống nước ta.
Bắc Bộ trời nhiều mây nhưng chỉ có mưa rông một vài nơi.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay và sáng sớm mai ở các tỉnh vùng núi phía Bắc như Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn hay Lạng Sơn sẽ giảm xuống còn 15 cho đến 17 độ.
Những nơi núi cao như Pha Đin, Sapa hay Mẫu Sơn, nhiệt độ còn giảm xuống dưới 13 độ.
Còn ở khu vực Đông Băng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sáng sớm mai cũng sẽ hạ xuống còn 18 cho đến 20 độ.
Sang ngày mai, cả miền Bắc trời tiếp tục có mây nhiều, mưa vẫn chỉ xảy ra một vài nơi.
Và nền nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh vùng núi cũng sẽ chỉ từ 22 cho tới 24 độ.
Còn ở vùng đồng bằng, mức nhiệt sẽ là 24 cho đến 26 độ.
Trời rét ở các tỉnh vùng núi, còn lạnh ở khu vực đồng bằng.
Trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng xuống tới cả Thừa Thiên Huế.
Khiến cho suốt dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi cũng sẽ có mưa nhiều nơi.
Trong đó, khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh chịu tác động mạnh của gió đông bắc.
Với sườn đón gió của dãy Trường Sơn nên sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Ở phần phía nam, các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận chưa chịu tác động của không khí lạnh.
Nhưng vẫn chịu ảnh hưởng của nhiễu động trong đời gió đông trên cao.
Vì thế đêm nay và sáng ngày mai vẫn có mưa nhiều.
Khu vực Bình Định trở vào đến Phú Yên tiếp tục là những nơi có mưa vừa, mưa to và rông.
Mưa xuất hiện nhiều nơi cộng thêm ảnh hưởng của không khí lạnh sẽ làm cho nền nhiệt cao nhất ngày mai.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Bình giảm còn 24 26 độ.
Khu vực Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi sẽ giữ mức nhiệt là 27 29 độ.
Và các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận sẽ giữ mức nhiệt cao hơn là 29 cho đến 31 độ.
Ở phía nam, rãnh thấp có xu hướng dịch chuyển về phía xích đạo nên mưa ở khu vực Tây Nguyên.
Cũng như là khu vực Nam Bộ trong đêm nay và chiều tối mai có xu hướng giảm dần cả về.
Còn trong ngày, cả Nam Bộ và Tây Nguyên trời vẫn có nắng và nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên.
Sẽ giữ mức là 28 ba mươi độ, Nam Bộ sẽ giữ mức nhiệt là 32 cho tới 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vĩnh Bắc Bộ và khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Với sóng biển cao từ 2 đến 3 mét và gây ra tình trạng biển động.
Khu vực huyện đảo Trường Sa mưa rông giảm dần, gió đông bắc ở mức cấp 4, cấp 5.
Tầm nhìn xa thông thoáng, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.